Trong phần cuối của bản tin là thông tin dự báo thời tiết.
Xin chào quý vị và các bạn.
Hôm nay Đông Bắc Bộ vẫn trong những ngày thời tiết đẹp khô ráo, có nắng nhẹ và trời ấm áp.
Tuy nhiên vào ngày mai, do tác động của một đợt gió mùa đông bắc, thời tiết sẽ có sự biến chuyển.
Mưa rào và rông sẽ xuất hiện ở vùng núi trước tiên, sau đó lan xuống đồng bằng.
Nhiệt độ vì thế cũng giảm nhanh, cao nhất ngày mai ở ngưỡng là 25 hai mươi tám độ.
Hai ngày sau trưa chiều, nhiệt giảm còn 20 hai mươi ba độ, trời chuyển rét.
Cũng nằm trong xu thế đó, Tây Bắc Bộ sẽ chỉ còn nắng giáo nốt hôm nay.
Sang đến ngày mai, khi gió mùa đông bắc tràn về thì trời sẽ chuyển mưa.
Trong đó, mưa xuất hiện đầu tiên tại vùng núi, sau đó lan xuống toàn vùng.
Nhưng đến ngày tám tháng 11, khi nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Thì mưa sẽ giảm và trời chuyển sang trạng thái rét khô.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới giảm dần, ngày mai là từ 26 đến 29 độ.
2 ngày sau, nhiệt độ sẽ là từ 21 đến 24 độ.
Quý vị nên chú ý sức khỏe để tránh ảnh hưởng.
Do điều kiện thời tiết.
Xuôi xuống miền Trung, thời tiết có sự phân hóa rõ nét.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ xuất hiện tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Từ chiều tối ngày bảy tháng 11 do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Sau đó trong ngày mùng 8 tháng 11, mưa giảm nhanh trên toàn vùng.
Nhiệt độ theo đó cũng giảm đáng kể từ mức nhiệt 26 đến 29 độ.
Trong ngày mùng 7 tháng 11, giảm xuống còn 22 cho đến 25 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết không có nhiều thay đổi, mưa lớn vẫn xảy ra.
Do tác động của gió đông từ biển thổi vào.
Đặc biệt mưa còn kéo dài trong nhiều ngày.
Nên người dân ở khu vực này cần phải đặc biệt lưu ý.
Theo dõi liên tục các bản tin thời tiết để có thông tin mới nhất.
Nhiệt độ ổn định khi trưa chiều cả 3 ngày tới.
Không vượt quá mức là 31 độ.
Lên đến mảnh đất vùng cao Tây Nguyên.
Ngày mai vẫn là một ngày khô giáo của khu vực này.
Nhưng sang đến ngày mùng 8, khi chịu ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông.
Thì mưa sẽ có xu hướng tăng.
Trên toàn khu vực sẽ có mưa ở trên diện rộng.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Về tình hình nhiệt độ, nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến từ 27 cho đến 30 độ trong cả 3 ngày tới.
Đến với Nam Bộ trong chiều tối nay.
Mưa chủ yếu xảy ra rải rác.
Nhưng sang đến ngày mai, khi rãnh xích đạo ở phía nam.
Có xuống hoạt động thì mưa bắt đầu tăng hơn.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông, bà con cần phải cảnh giác.
Với các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Nhiệt độ trưa chiều trong 3 ngày tới.
Đều ở ngưỡng là 30 cho đến 33 độ, thời tiết mát mẻ.